Sinh ý định trộm cắp tài sản bán lấy tiền để chơi game, Nghĩa đi bộ đến ấp Tân Hòa, xã Tân Tập, huyện Cần Giuộc, nhìn thấy căn nhà của chị Nguyễn Thị Kim Phượng khép hờ cửa, liền lẻn vào trong nhà, thấy một cái kéo cắt sắt, một xe đạp và một máy may.
Trong lúc Nghĩa đang định tháo đầu máy may ra khỏi đế thì bị chị Phượng phát hiện.
Sợ bị bắt nên Nghĩa lấy con dao đâm vào vùng cổ khiến chị Phượng tử vong sau đó. Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm 2015, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long xảy ra 4 vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy giảm trên 76% về số vụ so với cùng kỳ năm 2014, nhưng xét về tính chất và thủ đoạn gây án thì lại ngày càng nghiêm trọng và nguy hiểm hơn.
Điều đáng nói là nguyên nhân của những vụ án đau lòng này lại xuất phát từ những mâu thuẫn đơn giản trong cuộc sống hàng ngày.
Thậm chí là mâu thuẫn xảy ra giữa những người thân trong gia đình, nhưng do không được giải quyết kịp thời nên đã dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Người thiệt mạng.
Kẻ vướng vào vòng lao lý, để lại nhiều hệ lụy cho xã hội và gây nhiều bất ổn cho an ninh trật tự tại địa phương.
Bắt nguồn từ mâu thuẫn trong việc tranh chấp tài sản mà Thạch Thị Soi, 48 tuổi, trú tại ấp Kỳ Son, xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình đã ra tay thiêu sống người thím của mình.
Nạn nhân là bà Lý Thị Nho, 87 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, trước đó bà Lý Thị Nho từ tỉnh Sóc Trăng về thăm quê chồng ở xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình.
Trong khoảng thời gian này, bà Nho ngủ nhờ nhà của bà Thạch Thị Phe là mẹ bị can Thạch Thị Soi.
Bà Nho ngỏ ý xin phần đất của bà Phe.
Cho rằng bà Nho có ý định tranh giành đất của gia đình nên Thạch Thị Soi nảy sinh ý định giết bà Nho.
Vào đêm ngày 6 tháng 4, Soi đã lợi dụng lúc bà Nho đang ngủ, dùng xăng chuẩn bị sẵn, ném vào nóc màn của bà Nho và châm lửa đốt.
Cái bà Nho bà vô xin ở rồi bà lại xin đất.
Dạ sợ mất tiền rồi mất.
mất tiền mất cổ nữa
Mất tiền mất của.
Còn đây là hiện trường vụ án phóng hỏa giết cả ba người trong một gia đình xảy ra vào đêm ngày 26 tháng 5 năm 2015.
Tại ấp Trung Hậu, xã Trung Thành Tây, huyện Vũng Liêm.
Dù đến nay đã gần một tháng, nhưng người dân nơi đây vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót.
Nạn nhân là anh Nguyễn Đức Thắng, 37 tuổi, chị Đặng Thị Thúy, 34 tuổi và đứa con gái Nguyễn Ngọc Hân chỉ vừa tròn 4 tuổi.
Hung thủ gây ra vụ thảm sát này là Trần Quốc Gia, 38 tuổi.
Trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Gia khai nhận Gia là bạn trai của Nguyễn Thị Diễm Xuân, là em gái của anh Thắng.
Trong những lần xuống nhà Xuân chơi, Gia đã xảy ra mâu thuẫn với anh Thắng.
Nên đã nảy sinh ý định giết anh Thắng vì cho rằng anh Thắng ngăn cản tình cảm giữa y với Nguyễn Thị Diễm Xuân.
Vô đó bắt đầu em mới đổ xăng vô cái xô, rồi quấn cây gội, rồi mới đem lại cái gốc chòi bên hông á.
Em mới đốt cây gọi, sau đó em mới.
Đổ xăng vô cái cửa sổ, rồi em mới lấy cây gội em mới châm đốt.
Để phòng ngừa cái loại tội phạm này thì chúng tôi sẽ phối hợp với các ngành đoàn thể.
Để tuyên truyền về pháp luật, để mọi người nhận thức được pháp luật.
Là các cái ban ngành đoàn thể có liên quan.
Cần kịp thời giải quyết các cái mâu thuẫn, cái tranh chấp về lợi ích tài sản.
Cũng như mâu thuẫn trong cái quan hệ xã hội, nội bộ gia đình.
Để chúng ta phòng ngừa tốt những.
Trường hợp đáng tiếc xảy ra như ở các vụ án trên.
Qua các vụ án trên cho thấy, thủ đoạn gây án của các đối tượng là tương tự nhau.
Nhưng mức độ của từng vụ án xảy ra ngày càng nghiêm trọng hơn.
Hậu quả đã làm chết nhiều người, trong đó có người già và trẻ em.
Gây lo ngại cho xã hội về sự xuống cấp đạo đức.
Thái độ xem thường luật pháp của một số đối tượng.
Vì vậy, trước những mâu thuẫn trong cuộc sống.
Thì mọi người cần phải hết sức bình tĩnh, nghĩ suy trước khi hành động.
Để mọi việc không quá muộn màng.
Chuyển sang những tin tức về tội phạm trộm cắp cướp giật tài sản.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án cướp giật tài sản, tuyên phạt bị cáo Phạm Vũ Phong, 29 tuổi.
Ngụ xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, 14 năm tù giam.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2014, Phong đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn huyện Đức Phổ với tổng trị giá trên 51 triệu đồng.
Trong đó có 7 vụ cướp giật dây chuyền vàng và một vụ cướp giật điện thoại di động.
Thủ đoạn của Phong là vào quán bán hàng tạp hóa vờ mua hàng, lợi dụng sơ hở của nạn nhân.
Ra tay cướp giật rồi lên xe máy tẩu thoát.
Theo hồ sơ, vào năm 2007, Phong đã bị áp dụng biện pháp đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trong thời hạn 2 năm.
Đến năm 2010, Phong bị Tòa án Nhân dân huyện Ba Tơ tuyên phạt 5 năm tù giam.
Về tội cướp tài sản và sau khi ra tù lại tiếp tục gây án.
Công an thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Đình Minh Tuấn, sinh năm 1991, trú tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng sơ hở, đối tượng Tuấn đã lấy trộm chiếc xe mô tô mang biển kiểm soát 74.
K 6327 của chị Lê Thị Hồng ở khu phố 2, phường 3, thị xã Quảng Trị.
Rồi tẩu thoát theo hướng thị xã Quảng Trị, thành phố Đông Hà.
Sau khi được một số người quen phát hiện.
Và điện báo, gia đình chị Hồng đã truy đuổi theo đối tượng.
Đồng thời phối hợp với lực lượng công an khống chế và bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật.
Từ đầu tháng 5 năm 2015 đến đầu tháng 6 năm 2015.
Trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai liên tiếp xảy ra các vụ mất trộm xe máy.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Trước tình hình trên, Công an huyện Bảo Thắng đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Làm rõ đường dây trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trên địa bàn xã Phú Nhuận, khu công nghiệp thị trấn Tằng Loỏng.
Thường xảy ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Trước tình hình trên, nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Bảo Thắng đã xác lập chuyên án.
Ngày 10 tháng 6 năm 2015, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng.
Gây ra các vụ trộm xe máy khi chúng đang chuẩn bị bỏ trốn. Với sự nỗ lực cố gắng của cán bộ.
Sự phối hợp giữa công an xã, đồn công an Tằng Nỏng và đội cảnh sát hình sự công an huyện Bảo Thắng.
Đã nhanh chóng phát hiện đầu mối, bắt được hai đối tượng và đấu tranh khai thác. Hai.
Đối tượng này đã thừa nhận trộm cắp hàng chục vụ.
Các đối tượng trong vụ án này là Nguyễn Văn Ánh, chú tại thôn Phú Hải 2.
Và Lương Văn Vinh, chú tại thôn Nhuần 4, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã trộm cắp 11 chiếc xe máy.
Chủ yếu là tại khu công nghiệp Tằng Loỏng và xã Phú Nhuận.
Thời gian gây án thường vào ban ngày, lợi dụng sơ hở thiếu cảnh giác.
Của bảo vệ các nhà máy, xí nghiệp.
Đối tượng đã lẻn vào khu vực để xe của cán bộ, công nhân viên, phá khóa.
Sau đó lấy trộm.
Một số vụ khác, khi chủ phương tiện chủ quan để xe nơi vắng không có người trông giữ đã trở thành nạn nhân của bọn chúng. Xe thì em làm thì sáng em dừng xe đây cả ngày thì lán.
đã trở thành nạn nhân của bọn chúng
Xong đã đi làm tiếp thì lúc 5 giờ nghỉ thì lên thì không thấy xe nữa. Số tài sản trộm cắp được, các đối tượng mang đến bán cho Vũ Văn Nhật, Vũ Mạnh Công và Đoàn Văn Hiệp.
Đều trú tại thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Sau một thời gian bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Ba đối tượng đã đến cơ quan điều tra công an huyện Bảo Thắng đầu thú và khai nhận.
Tuy biết những chiếc xe máy do Ánh và Vinh bán là do phạm tội mà có.
Nhưng vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn mua và tiêu thụ.
Tôi là Đoàn Văn Hiệp, cư trú ở tổ dân phố số 1, thị trấn Phố Lu.
Tôi biết hai đối tượng trộm cắp xe máy.
Nhưng tôi vẫn mua của hai đối tượng để tiêu thụ để kiếm lời.
Qua vụ việc này, cho thấy nguyên nhân chủ quan.
Mất cảnh giác của bảo vệ các cơ quan, nhà máy, xí nghiệp và của các chủ phương tiện.
Vô hình chung đã tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Để công tác phòng ngừa ngăn chặn, phát hiện các đối tượng trộm cắp đạt hiệu quả.
Trước hết, mỗi người dân phải chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời nhắc nhở người khác cùng nâng cao ý thức cảnh giác.
Để làm giảm đến mức thấp nhất các vụ việc tương tự xảy ra.
Vào khoảng 13 giờ chiều qua, tại khu vực sông Bến Đình ở ấp Tích Đức.
Xã Khánh Thạnh Tân, huyện Mỏ Cầy Bắc, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ chìm ghe làm hai người mất tích.
Danh tính nạn nhân được xác định gồm Đoàn Vương Tường Vi sinh năm 1995.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, là sinh viên trường Cao đẳng Kinh tế.
Tp hcm và Phạm Thị My sinh năm 1993.
Trú tại tỉnh Quảng Ngãi, là sinh viên trường Đại học Công nghiệp 4.
Vào trưa ngày 18 tháng 6, Vi và My cùng năm người bạn khác.
Trèo ghe ra sông Bến Đình chơi thì xảy ra tai nạn chìm ghe.
Do sông sâu và nước chảy xiết nên chỉ có 5 người đã may mắn được cứu sống.
Còn My và Vi bị nước cuốn trôi.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ và người dân địa phương.
Đã vớt được thi thể của hai nạn nhân.
Sau đó bàn giao cho gia đình mang về mai táng.
Tin quốc tế, giới chức Malaysia thông báo đã phát hiện.
Chiếc tàu chở dầu Okim Harmony của nước này mất tích một tuần trước.
Và bị cướp biển khống chế ở khu vực ngoài khơi phía nam vùng biển Việt Nam.
Tàu hải quân của nước này đã tổ chức rượt đuổi và trong một diễn biến bất ngờ.
Vào sáng nay, những tên cướp biển đã bỏ tàu tẩu thoát.
Toàn bộ thành viên thủy thủ đoàn đều an toàn.
Hải quân Malaysia cho biết những tên cướp dùng tàu cứu hộ để tẩu thoát.
Trong khi tất cả 22 thành viên thủy thủ đoàn đều an toàn, chỉ có một người bị thương nhẹ.
Trước đó, tàu hải quân của Malaysia đã tiến hành rượt đuổi và theo dõi sát con tàu.
Bị cướp biển sơn lại thành màu đen và đổi tên thành Kim Hamon.
Tại thời điểm bị mất liên lạc vào hôm 11 tháng 6, tàu MT Okim Harmony chở 7,5 triệu lít xăng.
Trị giá khoảng 5,7 triệu đô la Mỹ đang trên đường tới phía bắc Kuantan.
Thủ phủ bang Pahang của Malaysia.
Trên tàu có ít nhất 8 tên cướp biển được trang bị súng ngắn và dao rựa.
Thủy thủ đoàn gồm 16 người Malaysia, 5 người Indonesia và một người mang quốc tịch Myanmar.
Truyền thông Mỹ hôm qua đưa tin, nghi can vụ xả súng đẫm máu khiến 9 người thiệt mạng.
Ở nhà thờ của người da màu ở thành phố Charleston thuộc bang South Carolina.
Đã bị bắt giữ cách nơi gây án khoảng 350 km sau gần một ngày săn lùng.
Trước đó, cảnh sát Mỹ xác định nghi can thực hiện vụ xả súng trên là Dylann Roof, 21 tuổi.
Là người có tâm lý phân biệt chủng tộc rất nặng nề.
Tự coi người da trắng là siêu việt.
Được biết khẩu súng mà đối tượng này dùng để gây án vào tối ngày 17 tháng 6.
Là do người bố tặng nhân dịp sinh nhật cậu ta hồi tháng 4 năm 2015.
Vụ xả súng xảy ra vào 9 giờ tối ngày 17 tháng 6 theo giờ địa phương tại Charleston.
Thành phố lớn thứ hai của tiểu bang South Carolina của Mỹ.
Hung thủ đã nổ súng nhắm vào đám đông các tín đồ tới cầu nguyện.
Tại một nhà thờ nổi tiếng của cộng đồng người Mỹ gốc Phi tại đây.
Và sau đó nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Có 8 nạn nhân thiệt mạng ngay tại chỗ, 3 người được đưa tới bệnh viện và sau đó.
Chỉ tập trung chủ yếu ở phía Tây Bắc.
Tại phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày 20 và ngày 21 có mưa rào và dông vài nơi, ngày có nắng.
Từ chiều tối và đêm ngày 21 sang ngày 22 có mưa rào và dông rải rác.
Mưa tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm, nhiệt độ giảm phổ biến từ 32 đến 34 độ, trời mát.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai mưa xảy ra ở vài nơi, ban ngày trời có nắng.
Tuy nhiên nền nhiệt độ trong ngày cũng sẽ giảm, cao nhất chỉ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Phải đến chiều tối và đêm ngày 21 đến sáng ngày 22, khối khí mát lại tác động.
Gây mưa rào và dông rải rác cho khu vực, nhiệt độ giảm thêm chỉ dừng lại ở ngưỡng 31 đến 34 độ.
Như vậy, trong ngày thứ hai đầu tuần sau, người dân Bắc Bộ sẽ được hưởng ngày đầu tuần với thời tiết mát mẻ, dễ chịu.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày sắp tới, hiệu ứng phơn có xu hướng giảm yếu.
Đồng thời trường gió đông nam thổi từ biển vào.
Làm nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ, phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Chiều tối trời xuất hiện mưa rào và dông cục bộ ở một vài nơi.
Người dân cần hết sức cảnh giác các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Trong chiều tối và đêm nay, cả hai ngày sắp tới.
Người dân khu vực Nam Trung Bộ vẫn được hưởng những cơn mưa rào và dông cho dải mây dông từ biển tạt vào.
Tuy nhiên từ ngày 22 mưa sẽ có xu hướng giảm xuống còn vài nơi với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Nên nhiệt độ tại khu vực này vì thế cũng sẽ tăng từ 1 đến 2 độ.
Và nhiệt độ chung cho toàn khu vực từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 20 đến ngày 22, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và dông rải rác, có nơi đạt đến lượng mưa vừa mưa to.
Người dân cần cảnh giác tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 30 đến 32 độ.
Trong chiều tối và đêm nay, mưa ở Nam Bộ có xu hướng giảm về lượng.
Tuy nhiên, ngay ngày mai, đới gió Tây Nam lại có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Tạo những đám mây đối lưu gây mưa rào và dông cho khu vực.
Một số nơi còn đạt đến lượng mưa vừa, mưa to.
Trong những ngày sắp tới, tại Nam Bộ sẽ duy trì kiểu thời tiết ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và dông, nên nhiệt độ cao nhất ngày chỉ phổ biến từ 31 đến 33 độ.